So với tháng 5 năm 2020, đã giảm 9 vụ, giảm 11 người chết và giảm 9 người bị thương. Trong 6 tháng đầu năm đã xảy ra 262 vụ tai nạn giao thông đường bộ, từ ít nghiêm trọng trở lên, làm chết 248 người và bị thương 50 người. So với cùng kỳ năm 2019 đã giảm 63 vụ, giảm 54 người chết và giảm 20 người bị thương. Sáng ngày 19 tháng 6, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh mở phiên xét xử phúc thẩm.
Đối với Vũ Thụy Hồng Ngọc, 42 tuổi, Việt kiều Mỹ, vợ cũ của bác sĩ Chiêm Quốc Thái.
Giám đốc Bệnh viện Thẩm mỹ Việt Mỹ và Phan Nguyễn Duy Thanh cùng các đồng phạm.
Về tội cố ý gây thương tích.
Vụ án được xét xử theo kháng cáo của các bị cáo, kháng cáo của ông Chiêm Quốc Thái.
Kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm và kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao.
Tại tp hcm. Đây là lần thứ năm phiên tòa được mở công khai sau 4 lần hoãn xử.
Lý do chính vì vắng mặt bà Trần Hoa Sen, người được cho là có quyền lợi và nghĩa vụ.
Đóng vai trò quan trọng trong vụ án nhiều lần vắng mặt.
Phiên xử sáng nay, bà Trần Hoa Sen tiếp tục vắng mặt.
Bị hại và luật sư của bị hại cho rằng bà Sen là mắt xích quan trọng trong vụ án.
Cần có mặt để đối chất để làm rõ và yêu cầu dẫn giải bà Sen đến tòa.
Hội đồng xét xử tiếp tục xét xử vắng mặt bà Sen.
Chính vì vậy, ông Chiêm Quốc Thái đã rời khỏi phòng xử, không tham dự phiên tòa.
Theo án sơ thẩm, năm 2018, ông Thái và bà Ngọc có mâu thuẫn trong việc giải quyết ly hôn.
Bà Ngọc đã thuê côn đồ chém ông Thái với giá 1 tỷ đồng.
Bà Ngọc đưa số tiền 500 triệu đồng cho bác sĩ Trần Hoa Sen tại nhà riêng của bà này.
Để đưa cho Phan Nguyễn Duy Thanh, giám đốc công ty vệ sĩ Song Thanh thuê chém ông Thái.
Thanh nhận tiền và cùng đồng bọn lên kế hoạch chém ông Thái.
Tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1, thương tật 5% vĩnh viễn.
Ngày 26 tháng 6, Tòa án Nhân dân tp Hcm xử sơ thẩm tuyên phạt Vũ Thùy Hồng Ngọc 18 tháng tù.
Phan Nguyễn Duy Thanh 15 tháng tù, năm bị cáo còn lại là đàn em của Thanh lãnh 16 tháng tù.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm và Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao kháng nghị bản án này.
Vì có quá nhiều mâu thuẫn chưa được làm rõ, mức hình phạt đối với các bị cáo chưa tương xứng.
Với hành vi phạm tội, không đủ tác dụng răn đe phòng ngừa.
Bản kháng nghị còn cho rằng tòa án cấp sơ thẩm có dấu hiệu bỏ lọt tội phạm.
Đối với vai trò của bà Sen trong vụ án, những vấn đề này dự kiến sẽ được tòa phúc thẩm làm rõ.
Cũng trong sáng ngày 19 tháng 6, sau một thời gian theo dõi và nghi ngờ đối tượng.
Có biểu hiện buôn bán thịt động vật hoang dã, trong đó thì có thịt heo rừng.
Nên hạt kiểm lâm thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng đã phối hợp với công an phường 8.
Đã bắt quả tang Trần Ngọc Linh, sinh năm 1988, quê Nam Định, trọ tại đường Trần Quang Khải.
Thành phố Đà Lạt khi vừa nhập 12 kg thịt heo rừng mang về để tiêu thụ.
Theo đó, khi Trần Ngọc Linh vừa nhận thịt heo rừng về phòng trọ.
Từ một nhà xe chuyển lên Đà Lạt thì bị lực lượng chức năng ập tới bắt giữ.
Cùng toàn bộ tăng vật. Bước đầu khi làm việc với cơ quan chức năng.
Trần Ngọc Linh khai báo đối tượng đặt mua thịt heo rừng của một người tên Minh.
Tại tỉnh Bình Phước với giá gần 400.000 đồng một kg về bán lại kiếm lời.
Qua nhận định của hạt kiểm lâm thành phố Đà Lạt, số thịt heo rừng trên được xẻ từ một con heo rừng.
Có trọng lượng khoảng từ 40 đến 50 kg. Nguồn gốc con heo rừng này có thể được săn bắn.
Hoặc nhập lậu vào Việt Nam từ Campuchia. Hiện hạt kiểm lâm thành phố Đà Lạt.
Đang củng cố hồ sơ để xử lý Trần Ngọc Linh theo quy định.
Kính thưa quý vị, như phóng sự trước mà chúng tôi đã phản ánh về tình trạng buôn bán.
Thông tin cá nhân tràn lan trên mạng và hệ lụy từ việc này là những phiền toái bức xúc.
Của các nạn nhân khi mà thường xuyên bị quấy rầy, nguy hại hơn nữa là có thể khiến nạn nhân.
Của tình trạng mua bán thông tin cá nhân rơi vào hàng loạt rủi ro khác.
Những năm gần đây, ngày càng có nhiều nạn nhân vừa bị mất tiền, vừa rơi vào tâm trí hoang mang sợ hãi.
Việc cuộc điện thoại hăm dọa tống tiền của những kẻ lừa đảo.
Bỗng dưng phát hiện tiền trong tài khoản không cánh mà bay nhưng không rõ nguyên nhân.
Nhẹ hơn thì địa chỉ mail, tài khoản mạng xã hội bị theo dõi, chiếm quyền sử dụng.
Tất cả những rủi ro này đều không ngoại trừ nguyên nhân hết sức đơn giản, đó là số điện thoại.

Rủi ro là có thể là người dùng bị mất hết tất cả những cái tài khoản gì ngân hàng.
Thứ hai là bị mất hết những cái mối quan hệ, mất cái độ tin cậy trong việc hợp tác hay với đồng nghiệp, hay đối với những người thân. Nếu không kịp.
Đối với các hacker, loại tội phạm công nghệ, việc tìm, theo dõi và chiếm đoạt tài khoản trên nền tảng số của người khác là không khó.
Trong khi đang có nhiều người còn chủ quan trong quá trình sử dụng điện thoại khi đăng nhập các trang web, tham gia các nhóm mạng xã hội, tải và dùng ứng dụng.
Khi chúng ta duyệt web hay là chúng ta sử dụng một cái ứng dụng nào đó ở trên điện thoại di động chẳng hạn.
Nếu như mà những cái ứng dụng đó mà nó đòi hỏi những cái yêu cầu về quyền truy cập vào danh bạ hoặc là quyền truy cập vào tin nhắn.
Thì những cái ứng dụng đó thì trước khi quyết định là chấp nhận thì người dùng nên xét lại là cái ứng dụng đó nó có cần số điện thoại của mình để làm gì.
Chúng ta nghĩ rằng là khi cho họ số điện thoại đó.
Thì những cái ứng dụng, những cái dịch vụ internet đó cũng chẳng biết để làm gì, thì tốt nhất là người dùng đừng nên cho.
Trong trường hợp mà mất thông tin về số điện thoại, ngay lập tức đổi mật khẩu các cái tài khoản mạng xã hội, các tài khoản email và quan trọng nhất đó chính là tài khoản ngân hàng.
Thì người dùng nên sử dụng những cái tính năng chặn cuộc gọi, chặn tin nhắn từ những người lạ.
Khi mà chúng ta phát hiện thông tin của mình bị lộ lọt và bị lợi dụng.
Thì chúng ta phải thứ nhất là phải có yêu cầu các cá nhân tổ chức vi phạm chấm dứt hành vi quảng cáo bằng hình thức liên hệ trực tuyến hoặc gọi điện thoại hoặc tin nhắn email.
Còn trong trường hợp họ không chấp hành thì chúng ta có quyền đề nghị với cơ quan chức năng xử phạt hành chính theo quy định.
Thì khi mà chúng ta yêu cầu các cơ quan xử lý theo quy định thì chúng ta lưu ý là phải cung cấp các cái thông tin và những cái bằng chứng để cho cơ quan.
Do đó khi chúng ta thấy có vi phạm thì chúng ta phải thu thập bằng chứng ngay.
Như là cái việc là chụp lại màn hình.
Dự kiến thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 30.000 thí sinh sẽ không trúng tuyển vào lớp 10 của các trường trung học phổ thông công lập sau kỳ thi tuyển sinh diễn ra vào giữa tháng 7 tới đây.
Và những học sinh này sẽ còn những con đường học tập nào sau trung học cơ sở?
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết.
Ngành giáo dục thành phố đang thực hiện lộ trình giảm dần tỷ lệ học sinh vào lớp 10 công lập với mục tiêu đến năm hai nghìn hai mươi.
Còn khoảng 60% học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở được vào học lớp 10 công lập.
Vì vậy, tùy vào sức học, điều kiện, đam mê của bản thân mà các em học sinh sẽ có định hướng khác nhau ngoài việc tham gia kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10.
Rất là quan trọng, nếu mà mình đi sai, nếu mà giờ em không vào trường nghề, em vào trường cấp 3 mà lỡ sau này em học xong lên lớp 10 xong 11 lại rớt xong chẳng lẽ em chuyển qua trường nghề.
Nếu mà em chuyển qua trường nghề nó sẽ lâu hơn là từ lúc mình định hướng trước.
Em thích học nghề nhưng mà em theo ý ba mẹ em thì em muốn học công lập, giống như là một cái gì đó chính quy hơn, nhưng mà em thì thích học trường nghề hơn.
Tỷ lệ đậu vào trường công của lớp 10 thì càng ngày càng ít.
Trường Lạc Hồng thì khoảng chừng khoảng 10% là có thể là không chọn được cái trường công.
Đó thì có thể đi vào nghề.
Các trường bổ túc văn hóa hoặc là trường dân lập.
Theo hệ thống trường lớp tuyển sinh trung học năm học 2020-2021 mà Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm công bố vào đầu tháng 6.
Ngoài khoảng 65.000 chỉ tiêu vào lớp 10 công lập thì còn có hàng chục ngàn chỉ tiêu của các trung tâm giáo dục thường xuyên.
Các trường tư thục, các trường trung cấp, cao đẳng dành cho học sinh đã tốt nghiệp trung học cơ sở.
Bên cạnh đó, tâm lý chung của nhiều phụ huynh vẫn muốn con vào được trường công trong khi sức học của các em có giới hạn.
Vì vậy, các trường trung học cơ sở phải tư vấn, đối thoại với phụ huynh để giúp phụ huynh nhìn ra năng lực học tập của con em để có định hướng học tập phù hợp.
Muốn vô công lập mà công lập tốt, còn có nhiều người không được mới vô trường tư thôi.
Tâm lý ai cũng lo hết à. Nó không áp lực thì cũng không đúng đâu.
Đối với những các em mà không có đủ sức học để mà tiếp tục theo học cái lớp 10 cũng như là không có điều kiện học tiếp nữa.
Thì nhà trường chúng tôi cùng với giáo viên chủ nhiệm cũng sẽ tiếp tục tư vấn cho phụ huynh.
Để mà phân luồng học sinh sau trung học cơ sở, đó là định hướng nghề nghiệp cho các em.
Qua cái thông tin các trên thông tin đại chúng thì chúng tôi cũng đã tuyên truyền đến phụ huynh học sinh.
Và tổ chức nhiều cái buổi nói chuyện với phụ huynh ở các cái trường trung học cơ sở, các phòng giáo dục.
Để đảm bảo được rằng các em học sinh định hướng được phù hợp được với cái việc mà chọn trường sắp tới của mình.
Việc phân luồng học sinh sau trung học cơ sở là cần thiết để đảm bảo cơ cấu nghề nghiệp trong xã hội.
Chính vì thế, việc thí sinh không đăng ký thi tuyển.
Hoặc không đậu tuyển sinh lớp 10 không phải là kết thúc quá trình học của mình.
Nhiều cơ hội, nhiều cánh cửa mới sẽ được mở ra cho các em lựa chọn.
Đến thời điểm hiện tại, các trường trung học cơ sở trên địa bàn tp hcm đã tiến hành kiểm tra học kỳ 2.
Cho học sinh khối 9 để đảm bảo tiến độ ôn tập chuẩn bị cho kỳ thi tuyển sinh lớp 10 vào giữa tháng 7.